Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị đẩy mạnh hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật và tư pháp hình sự hai nước.
Thông qua cơ chế hiện có của hai bên, kịp thời trao đổi thông tin tội phạm, chia sẻ kinh nghiệm.
Tăng cường trao đổi đoàn cấp cao giữa hai bên nhằm trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đặc biệt là tội phạm công nghệ cao, tội phạm kinh tế, tội phạm mua bán người và đưa người di cư bất hợp pháp.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tiếp bà Anne Griffiths, Chủ tịch Liên đoàn Quốc gia các gia đình có thân nhân mất tích trong chiến tranh Việt Nam.
Tại tỉnh Sơn La, ngày hôm nay Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện kế hoạch SH09 về phối hợp phòng chống ma túy qua biên giới Sơn La và các tỉnh Bắc Lào.
Dự hội nghị còn có đại diện Bộ An ninh Lào tại Việt Nam, các đơn vị của Bộ Công an Việt Nam, Công an năm tỉnh Bắc Lào.
Công an các tỉnh miền núi phía Bắc Việt Nam.
Sau 10 năm 2009-2019, triển khai kế hoạch SH09 về phối hợp phòng chống ma túy qua biên giới giữa tỉnh Sơn La Việt Nam và các tỉnh Bắc Lào.
Công an tỉnh Sơn La đã chủ động mở rộng mối quan hệ hợp tác với công an các tỉnh Bắc Lào.
Hình thành thế trận an ninh trong việc truy bắt, tiêu diệt và làm tan rã nhiều đường dây ma túy lớn.
Hệ thống chính trị xã bản biên giới được quan tâm củng cố kiện toàn.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả phong trào quần chúng đấu tranh phòng chống ma túy gắn với thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Phát biểu chỉ đạo, Thượng tướng Lê Quý Vương đề nghị với trách nhiệm được giao trong giai đoạn tới.
Công an tỉnh Sơn La và các tỉnh Bắc Lào cần tiếp tục chủ động, đoàn kết, hiệp đồng tác chiến, nâng tầm tham mưu và triển khai các phương án.
Kế hoạch phòng chống và kiểm soát ma túy nhằm giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Góp phần xây dựng tuyến biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Ghi nhận những thành tích đã đạt được trong 10 năm triển khai, lãnh đạo tỉnh Sơn La, giám đốc công an tỉnh Sơn La và giám đốc công an các tỉnh Bắc Lào.
Đã tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong quá trình thực hiện kế hoạch SH09.
Cũng trong ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự lễ khánh thành đài kỷ niệm cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước 1954-1975 và họp mặt kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Đến dự còn có các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an cùng hơn 300 hội viên Ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Tại lễ khánh thành.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cùng đại diện ban liên lạc đã cắt băng khánh thành đài kỷ niệm cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
thời kỳ kháng chiến chống mỹ cứu nước một nghìn chín trăm năm mươi bốn một nghìn chín trăm bảy mươi năm
1954-1975. Công trình đài kỷ niệm được xây dựng trên quảng trường Học viện An ninh Nhân dân do Ban Liên lạc và Học viện An ninh Nhân dân phối hợp thực hiện.
Là công trình có kiến trúc thẩm mỹ, cảnh quan không gian, có tính ổn định lâu dài.
Thể hiện tấm lòng tri ân, công lao cống hiến của hơn một vạn cán bộ công an chi viện cho chiến trường.

Có gần 1.000 đồng chí đã hy sinh anh dũng tại mặt trận miền Nam.
Phát biểu tại lễ khánh thành và buổi họp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định đài kỷ niệm là một công trình có ý nghĩa biểu tượng.
Và mang giá trị nhân văn sâu sắc, nhắc nhở các thế hệ cán bộ công an phải luôn nhớ về tinh thần chiến đấu ngoan cường.
Mưu trí, dũng cảm của các cán bộ công an chi viện.
Đồng chí Thứ trưởng nêu rõ, những cống hiến của các cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam đã và tiếp tục tô thắm thêm.
Truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, củng cố niềm tin yêu, sự gắn bó của nhân dân đối với lực lượng công an.
Là động lực tinh thần to lớn để các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân vượt qua mọi khó khăn thử thách, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Tại cuộc họp mặt kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống vẻ vang, tưởng nhớ các anh hùng, liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình có công với cách mạng.
Các thế hệ công an lão thành đã có những đóng góp to lớn cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.
Tình hình sức khỏe của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Nguyễn Phú Trọng là một trong những nội dung quan trọng được đề cập tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Cũng tại họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận quan tâm.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của báo chí về tình hình sức khỏe của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Do cường độ làm việc cao, thời tiết thay đổi đã ảnh hưởng đến sức khỏe của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ sớm trở lại làm việc bình thường.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc chính phủ Mỹ gần đây có một số biện pháp tăng cường trừng phạt Cuba.
Bao gồm việc kích hoạt các điều khoản của luật cho phép các tòa án Mỹ thụ lý các đơn kiện chống lại Cuba.
Và các cơ quan nước ngoài nằm ngoài quyền tài phán của Mỹ.
Bà Lê Thị Thu Hằng, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam khẳng định.
Việt Nam ủng hộ các nghị quyết yêu cầu Mỹ chấm dứt bao vây cấm vận Cuba.
Lập trường nhất quán của Việt Nam là ủng hộ mạnh mẽ các nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Yêu cầu Hoa Kỳ chấm dứt các chính sách và đạo luật bao vây cấm vận kinh tế, thương mại và tài chính chống Cuba.
Mà gần đây nhất là nghị quyết ARES.
Năm 2018 với 189 phiếu thuận. Việt Nam mong muốn Hoa Kỳ và Cuba duy trì đối thoại.
Xây dựng và hợp tác tìm giải pháp cho các khác biệt và thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Góp phần vào hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực.
Trước câu hỏi của phóng viên về các biện pháp hỗ trợ của Bộ Ngoại giao đối với công dân Việt Nam Đoàn Thị Hương.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Liên quan đến trường hợp công dân Đoàn Thị Hương thì Bộ Ngoại giao đang phối hợp.
Với các cơ quan hữu quan, Liên đoàn Luật sư Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Triển khai các thủ tục bảo hộ công dân cần thiết để đưa công dân Đoàn Thị Hương về nước.
Đoàn tụ với gia đình ngay sau khi được trả tự do.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Cũng đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.
Sau một ngày hai đêm rẽ sóng, tàu kiểm ngư KN 490 đã đưa đoàn công tác số 5.
Đến với quần đảo Trường Sa.
Đây là chuyến thăm thứ 8 của đoàn kiều bào đến với Trường Sa.
Một hành trình từ trái tim mang hơi ấm của bà con người Việt trên khắp thế giới.
Vì biển đảo quê hương, vì chủ quyền của Tổ quốc.
Chuyến đi đã để lại nhiều cảm xúc khó quên đối với mỗi thành viên trong đoàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tham gia đoàn.
Sau một hành trình dài, đảo Sơn Ca đã dần dần hiện ra trước mắt.
Nghi lễ chào cờ trang nghiêm.
Tuyệt đối phục tùng mệnh lệnh cấp trên.
Khi nhận bất cứ nhiệm vụ gì đều tận.

Thi hành nhanh chóng và chính xác.
Bao tình cảm, bao yêu thương của những người con xa xứ.
Của những người trong đất liền với các chiến sĩ như vỡ òa.
Khi đến Trường Sa, anh rất là xúc động.
Anh xúc động với các chiến sĩ ở đây quá trẻ, quá quá trẻ.
Và nhìn thấy họ sống trong một.

Thì anh sẽ nghĩ ngay tới những đứa con của anh.
Đúng là thực sự xúc động khi mà cảm kích cái tinh thần của các chiến sĩ ở nơi đây.
Mặc dù là một nơi rất nhỏ, thiếu tất cả văn hóa nghệ thuật, không có một cái gì hết.
Nhưng các chiến sĩ rất là lạc quan và yêu biển đảo.
Hải trình tiếp tục đưa đoàn công tác đến với các điểm đảo khác.
Với hầu hết các đại biểu, đây là lần đầu tiên họ đến với Trường Sa.
Khi được đặt chân lên những cái tên địa danh quen thuộc.
Trên bản đồ như Tiên Nữ, Sinh Tồn Đông, Tốc Tan B, Phan Vinh B, Đá Đông, Trường Sa, nhà giàn DK1/20.
Các đại biểu đều xúc động và tự hào khi được chứng kiến nỗ lực của cán bộ chiến sĩ và người dân.
Tại nơi tuyến đầu Tổ quốc.
Bước chân lên trên đảo, tự nhiên tôi cảm thấy một cảm xúc nghẹn ngào như trở về ngôi nhà của mình.
Lần đầu tiên đứng chào cờ dưới lá cờ của Tổ quốc.
Sau bao nhiêu năm xa đất nước, ở những nơi hoàn cảnh khó khăn như thế này.
Mà tôi thấy các chiến sĩ vẫn vững chắc tay súng để bảo vệ biên cương, bảo vệ từng tấc đất của hải đảo.
Tôi thấy phục những tấm lòng của người chiến sĩ và thực sự cảm động.
Tôi sống ở đất liền thì tôi cảm giác là một cái sự nó bình yên, không nhìn thấy một sự đầu sóng ngọn gió.
Nhưng mà khi tôi ra đến đây thì tôi thấy là một cái sự hy sinh của các em nó cao cả quá.
Hy sinh nó lớn lao quá.
Tại các điểm đảo, đoàn công tác đều tổ chức giao lưu văn nghệ, tặng quà với tổng giá trị 1,2 tỷ đồng.
Mỗi khi có các cái đoàn ra thăm, đặc biệt là hôm nay này rất vinh dự là cho chúng tôi là có đoàn kiều bào ra thăm.
Trong tháng 4 năm 2019 này thì chúng tôi cảm thấy là gần với đất liền nhiều hơn rất nhiều.
Và đặc biệt là chúng tôi thấy.
Là mình được cái niềm vinh dự đó, được sự quan tâm của các cấp các ngành, đặc biệt là kiều bào ta ở nước ngoài.
Do vậy là chúng tôi càng xây dựng cái quyết tâm nhiều hơn cho cái sự nghiệp bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trong hải trình hơn 1.000 hải lý, niềm vui, sự cảm phục quyết tâm và ý chí bám biển, bám đảo của quân dân huyện đảo Trường Sa.
Luôn hiển hiện trong mỗi thành viên đoàn công tác.
Xúc động hơn.
Đó là lễ tưởng niệm đối với những chiến sĩ đã hy sinh vì biển đảo Tổ quốc.
Sự hy sinh anh dũng của các anh càng củng cố thêm tình yêu biển đảo, hướng về Tổ quốc đối với mỗi người dân cũng như hàng triệu kiều bào xa xứ.